Sau một thời gian điều tra, Công an huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố vụ phá rừng tự nhiên.
Với quy mô lớn ở xã Ea Son, huyện Ea Leo do công ty lâm nghiệp Ea Leo quản lý.
Vào khoảng đầu tháng 2 năm 2021, lâm tặc đã tàn phá nhiều cánh rừng tự nhiên ở tiểu khu 64 và 68.
Thuộc xã Ea Son, huyện Ea Leo do công ty lâm nghiệp Ea Leo quản lý.
Hàng trăm cây gỗ có đường kính từ 80 đến 100 cm đã bị lâm tặc cưa hạ.
Cơ quan chức năng xác định tại tiểu khu 64 với diện tích bị tàn phá là 9.300 m hai, số cây bị cưa hạ là 275 cây. Không.
Các đối tượng lâm tặc là người ở thôn 7A xã A Leo, huyện A Leo vào phá rừng để chiếm đất làm nương rẫy.
Còn tại tiểu khu 68, diện tích bị phá là 2.800 m2 với 116 cây rừng bị cưa hạ.
Các đối tượng khai thác là người ở xã Ea Sao, thị xã Ayunpa của tỉnh Gia Lai.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Các đối tượng lâm tặc và trách nhiệm của các cá nhân tổ chức quản lý bảo vệ rừng.